Các bộ trưởng kinh tế ASEAN đã tổ chức hội nghị tham vấn với các đối tác ngoại khối bao gồm Nhật Bản.
Buổi tham vấn lần thứ 26 giữa ASEAN và Nhật Bản do Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh.
Và Bộ trưởng Kinh tế, Thương mại và Công nghiệp Nhật Bản, ngài Kajima Hiroshi đồng chủ trì.
Tại buổi tham vấn, các bộ trưởng bày tỏ quan ngại sâu sắc về sự ảnh hưởng lan rộng của đại dịch COVID-19.
Tới cuộc sống của người dân và các nền kinh tế trong khu vực và trên toàn thế giới.
Tái khẳng định các cam kết cùng nhau hành động nhằm giảm bớt các tác động tiêu cực của đại dịch.
Và nỗ lực bảo đảm sự bền vững của kinh tế và tài chính ở cấp vĩ mô.
Thông qua việc mở rộng thị trường cho thương mại và đầu tư, bảo đảm sự bền vững của chuỗi cung ứng.
Đặc biệt là đối với các hàng hóa thiết yếu.
Các bộ trưởng cũng ghi nhận tiến triển của việc triển khai kế hoạch hành động.
Về việc phục hồi kinh tế giữa ASEAN và Nhật Bản đã được các bộ trưởng của hai bên thông qua.
Tại cuộc họp đặc biệt trực tuyến ngày 29 tháng 7, tin tưởng rằng kế hoạch sẽ giúp ASEAN và Nhật Bản.
Vượt qua các thách thức của đại dịch và đóng góp đáng kể cho sự tăng trưởng và phát triển kinh tế của khu vực sau đại dịch.